Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, toàn quyền Australia và phu nhân đã bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 5 năm 2018, nhân dịp hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Vào sáng nay ngày 24 tháng 5, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì lễ đón chính thức toàn quyền Peter Cosgrove tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức giành đón nguyên thủ quốc gia. Việt Nam và Australia chính thức thiết lập.

Nhân chuyến thăm chính thức Australia của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào tháng 3 năm 2018, hai nước đã chính thức nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược.
Australia coi Việt Nam là đối tác then chốt trong ASEAN, đánh giá cao vai trò của Việt Nam trong ASEAN.
Trong 45 năm qua, quan hệ Việt Nam Australia luôn được quan tâm, củng cố và đã đạt được những thành tiệu to lớn.
Đặc biệt, hợp tác kinh tế thương mại là một trong những ưu tiên trong quan hệ hai nước.
Đối với thúc đẩy tăng trưởng kinh tế tại mỗi nước. Viện trợ phát triển chính thức ODA cũng là nhân tố hết sức quan trọng trong việc tăng cường quan hệ giữa hai nước. Australia là một trong những đối tác song phương cung cấp ODA không hoàn lại lớn nhất cho Việt Nam. Nhiệt liệt hoan nghênh Ngài Toàn quyền Peter Cosgrove lần đầu tiên thăm cấp nhà nước đến Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác với Australia, nước có vai trò và vị thế ngày càng cao ở khu vực và thế.
Và là một đối tác lớn quan trọng của Việt Nam.
Vui mừng trước những thành tựu quan trọng trong quan hệ hai nước 45 năm qua.
Đặc biệt, việc nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược đã mở ra một thời kỳ mới, tạo khuôn khổ đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Đồng thời đóng góp cho hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và toàn quyền Peter Cotgrove đã trao đổi một số định hướng lớn.
Đưa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia phát triển mạnh mẽ và hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Hiện Australia là đối tác thương mại lớn thứ 8 của Việt Nam, kim ngạch thương mại hai nước tăng trưởng trung bình hơn 7% mỗi năm.
Năm 2017 đạt gần 6,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 22,2% so với năm hai nghìn mười bảy.
Australia là một trong những đối tác song phương cung cấp ODA không hoàn lại lớn nhất cho Việt Nam, đạt trung bình 92,7 triệu đô.
La Australia một năm kể từ năm 2013 đến 2018.
Cũng trong buổi sáng hôm nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và ngài toàn quyền Peter Cotgrove đã chủ trì buổi họp báo.
Hai nhà lãnh đạo đã thông báo kết quả hội đàm diễn ra thực chất, hiệu quả trên tinh thần cởi mở, hữu nghị.
Để đưa quan hệ hai nước phát triển xứng tầm với khuôn khổ đối tác chiến lược toàn diện mới được thiết lập.
Việt Nam và Australia đã thảo luận và đề ra nhiều phương hướng lớn, trong đó chú trọng.
Hợp tác trụ cột và giao lưu nhân dân.
Hai bên sẽ củng cố tin cậy chính trị và lòng tin chiến lược.
Thông qua việc thường xuyên trao đổi các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao và các cấp trên tất cả các kênh.
Mở rộng hợp tác giữa các địa phương và đẩy mạnh giao lưu nhân dân.
Hai bên sẽ xem rất nghiêm túc các cái rào cản thương mại có thể ảnh hưởng đến các mặt hàng xuất khẩu của nhau.
Và có chính sách khuyến khích hỗ trợ doanh nghiệp.
hai bên sẽ xem rất nghiêm túc các cái rào cản thương mại có thể ảnh hưởng đến các mặt hàng xuất khẩu của nhau

Ngoài ra, hai bên cũng tiếp tục quan tâm tạo thuận lợi cho công dân của nhau được sinh sống.
Lao động, học tập phù hợp với luật pháp, đóng góp cho sự phát triển của mỗi nước cũng như quan hệ giữa hai nước.
Australia tự hào khi có Việt Nam là bạn, là đối tác thân thiết.
Cùng chung tay vì hòa bình và thịnh vượng của hai nước, của khu vực và thế giới.
Các nhà khoa học, nhà nghiên cứu của hai nước đang nỗ lực hợp tác.
Để đưa những nghiên cứu trong phòng thí nghiệm được ứng dụng vào cuộc sống.
Hai nước cũng đang tích cực cùng nhau chuẩn bị để lần đầu tiên Việt Nam đưa quân nhân tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình ở Nam Sudan.
Các doanh nghiệp hai nước đang nỗ lực hợp tác trong các lĩnh vực mới như năng lượng tái tạo, nông nghiệp.
Sự kết nối giữa hai nước sẽ tiếp tục lớn mạnh hơn nữa, cả về chiều rộng và chiều sâu trong thời gian tới.
Những cầu nối này là cơ sở vững chắc cho quan hệ đối tác chiến lược để hai nước cùng nhau xây dựng một tương lai tươi sáng hơn.
Hai nhà lãnh đạo Việt Nam và Australia cũng tin tưởng chắc chắn rằng hợp tác sâu rộng và thực chất trên tinh thần quan hệ đối tác chiến lược.
Không chỉ mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước mà còn góp phần tăng cường mối quan hệ ASEAN Australia.
Đóng góp cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại châu Á Thái Bình Dương và trên thế giới.